Các đối tượng trong đường dây đều là các đối tượng có kinh nghiệm trong việc chế tạo, sản xuất, sử dụng và mua bán vũ khí, vật liệu nổ, hoạt động trong thời gian dài, ở nhiều địa bàn và có nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt. Thực tế tại Thanh.

các đối tượng trong đường dây đều là các đối tượng có kinh nghiệm trong việc chế tạo sản xuất sản xuất sử dụng và mua bán vũ khí vật liệu nổ hoạt động trong thời gian dài ở nhiều địa bàn và có nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt
Trước khi phạm tội, Du làm nghề đầu bếp cho một nhà hàng trên địa bàn Bình Dương.
Trong một lần lang thang trên mạng xã hội, Du quen biết rồi thân thiết với các đối tượng mua bán linh kiện chế tạo súng, vũ khí quân dụng trái phép.
Qua một vài phi vụ giao dịch thấy có lời kiếm tiền nhanh hơn nghề nấu ăn, Du bỏ nghề, dấn sâu vào con đường mua bán vũ khí bất hợp pháp.
Bằng các biện pháp học lỏm trên mạng xã hội, Du trực tiếp đặt hàng các linh kiện rời, tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Rồi may mò, chế tạo các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ tính năng, tác dụng sát thương y như súng quân dụng, rồi bán lại cho các đối tượng có nhu cầu.
Trong đó đáng chú ý là mối quan hệ mật thiết giữa Nguyễn Trần Du và Huỳnh Văn Quá, sinh năm 1994 ở tỉnh Cà Mau.
Du được xem là thầy dạy cho Quá cách đặt hàng, cách chế tạo, lắp ráp các linh kiện thành vũ khí rồi giao bán trên mạng xã hội.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là tạo các tài khoản trên mạng xã hội.
Rồi tham gia các hội nhóm giao bán vũ khí quân dụng.
Khi có người đặt mua, các đối tượng chọn cách thanh toán qua tài khoản ngân hàng.
Riêng vũ khí thì vận chuyển bằng ô tô, sau đó thuê shipper giao cho khách.
Quá trình giao dịch, các đối tượng sử dụng mạng xã hội hoặc sim giác, sim không chính chủ để liên lạc khi cần thiết.
nhằm tránh sự theo dõi của lực lượng chức năng.
Sau một thời gian tích cực điều tra, thu thập đủ tài liệu chứng cứ và xác định rõ vị trí, vai trò của các đối tượng trong đường dây.
Ngày 21 tháng 2 năm 2024, ban chuyên án quyết định phá án.
Theo đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Phòng An ninh điều tra.
Và công an thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trần Du khi hắn đang giao dịch mua bán súng quân dụng trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn.
Tại chỗ, các lực lượng công an thu giữ 3 khẩu súng ngắn, 63 viên đạn các loại.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Trần Du tại phòng trọ.
phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm 30 viên đạn.
Tiếp tục đấu tranh, mở rộng chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ thêm 3 đối tượng trong đường dây này.
Gồm Phạm Văn Sơn, thành phố Hải Phòng, Huỳnh Văn Quá, Cà Mau và Nguyễn Hải Âu, Long An.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng này, cơ quan điều tra thu giữ 11 khẩu súng ngắn.
Súng bút tự chế, 5 quả lựu đạn, 8 quả nổ tự chế, hàng nghìn viên đạn, đầu đạn, vỏ đạn của các loại súng.
Linh kiện chế tạo súng và máy móc, hóa chất, dụng cụ để chế tạo vũ khí.
Thượng tá Lê Khắc Minh cho biết, các loại vũ khí sau khi thu hồi đều được phòng kỹ thuật hình sự giám định chặt chẽ.
Kết quả cho thấy số vũ khí này đều có sức công phá rất mạnh, giống như các loại vũ khí được sản xuất theo quy định.
Riêng công cụ hỗ trợ, bọn chúng chỉ cần thay thế một số bộ phận như piston, nòng là đã trở thành một khẩu súng quân dụng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội.
Trong đó Nguyễn Trần Du và Nguyễn Hải Âu là hai đối tượng chuyên đặt mua súng, các linh kiện súng, lựu đạn của Huỳnh Văn Quá.
Sau đó cải tiến, chế tạo thành vũ khí quân dụng để bán cho các đối tượng hình sự kiếm lời.
Sau khi mua được súng của Huỳnh Văn Quá qua mạng xã hội Zalo, Nguyễn Trần Du đã mời chào.
Và bán cho Phạm Văn Sơn hai khẩu súng ngắn côn quay, hai quả lựu đạn và 50 viên đạn với giá 300 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam 4 đối tượng trên để điều tra về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng theo Điều 304 Bộ Luật Hình sự.
Thưa quý vị, hơn một năm trước, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang gần

Công ty cổ phần Đầu tư Xây dựng Tân Sơn, cụm công nghiệp Vĩnh Minh, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đang nhồi thuốc nổ vào các lỗ khoan khai thác đá.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra đã thu giữ hơn 750 kg các hạt tinh thể đã được chế tạo thành thuốc nổ Anfo.
Gần 20 kg thuốc nổ AD1, hơn 100 kíp nổ, 1.500 mét dây cháy chậm và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra thu giữ tại tầng hầm của công ty Tân Sơn.
Kg tiền chất thuốc nổ, 55 vỏ bao đựng tiền chất thuốc nổ mà các đối tượng đã sử dụng, tương đương 1.375 kg.
Căn cứ tài liệu và kết quả điều tra, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can 14 đối tượng về tội chế tạo trái phép vật liệu nổ.
Trong đó xác định Trần Văn Quỳnh sinh năm 1975, chú thôn 8, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là quản lý mỏ đá, đã trực tiếp chỉ đạo các đối tượng sử dụng tiền chất thuốc nổ để chế tạo thành thuốc nổ Anfo.
Sau khi triệt phá thành công chuyên án trên bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện.
Đấu tranh triệt xóa đường dây mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ với quy mô lớn hoạt động trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Và nhiều tỉnh thành phía Bắc. Thủ đoạn mua bán của các đối tượng này hết sức tinh vi, chúng thường sử dụng.
Sim điện thoại không chính chủ để liên lạc và không giao hàng trực tiếp cho người mua mà thường giao tiền trước mới gửi hàng.
Để tránh sự theo dõi của cơ quan chức năng, các đối tượng thường cất giấu thuốc súng, vật liệu nổ ở một địa điểm bí mật.
Nơi hẻo lánh, sau đó lựa chọn vào các thời điểm đêm khuya mờ sáng để thông báo cho người mua đến lấy.
Cơ quan công an xác định đây là đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí vật liệu nổ với quy mô và số lượng lớn.
Đáng chú ý, các đối tượng trong đường dây đều là đối tượng có kinh nghiệm trong việc chế tạo, sản xuất, sử dụng và mua bán vũ khí.
Vật liệu nổ, hoạt động trong thời gian dài, ở nhiều địa bàn và có nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Do vậy, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã xác lập chuyên án đấu tranh, triệt xóa.
Sau một thời gian tích cực điều tra, khoảng 17 h 55 phút ngày 10 tháng 4 năm 2023.
Cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Đường, sinh.
Tại Mỹ Đức, Hà Nội, khi hắn đang vận chuyển 3 túi ni lông thuốc nổ và hàng nghìn hạt nổ.
Tiếp tục truy xét, cơ quan an ninh điều tra đồng loạt khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng.
Gồm Trần Văn Doanh, sinh năm 1973 ở Đông Anh, Hà Nội.
Kiều Thanh Tân sinh năm 1950 ở Hoàn Kiếm, Hà Nội và Nguyễn Đình Tuấn sinh năm 1980 ở Lương Tài, Bắc Ninh.
Đồng thời, xác định được địa điểm là xưởng chế tạo vũ khí vật liệu nổ, thu giữ 20 kg khẩu súng.
Viên đạn quân dụng, gần 5 kg thuốc nổ, gần 300.000 hạt nổ, hơn 8 triệu vỏ hạt nổ dùng để chế tạo hạt nổ.
Hơn 3.000 viên đạn ghém, hàng trăm kg đạn trì, hàng trăm nòng súng và nhiều máy móc, vật dụng, công cụ, phương tiện dùng để chế tạo, sản xuất đạn ghém, súng săn các loại.
Thực tiễn cho thấy đối tượng sử dụng vũ khí nóng, súng quân dụng, công cụ hỗ trợ chủ yếu là các loại đối tượng hình sự, đối tượng ma túy.
Ngoài việc sử dụng phòng thân, các đối tượng này sẵn sàng sử dụng các loại vũ khí trên để giải quyết mâu thuẫn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh, trật tự.
Việc Công an tỉnh Thanh Hóa sớm phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ với số lượng lớn.
Đã góp phần quan trọng giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau. Xin kính chào và hẹn gặp lại.